Với tội danh làm tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Đinh Văn Hải, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị tuyên bản án 5 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Từ năm 2011, Hải thường xuyên lên mạng xã hội Facebook và xếp chat để live stream.
Viết và đăng tải các bài viết có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc.
Chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ. Ngày bảy tháng 10 năm hai nghìn.
Năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam Đinh Văn Hải.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng thu thập được 13 đoạn video clip.
Cùng nhiều bài viết đăng trên Facebook cá nhân của Hải có nội dung xuyên tạc sai sự thật.
Nhằm xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế, xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, xét thấy Hải là người tàn tật.
Cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 5 năm tù giam và sau khi mãn hạn tù.
Phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.